Thưa quý vị, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai.
Nguyên lãnh đạo một số sở ngành của tỉnh Đồng Nai và tỉnh Thanh Hóa.
Vào ngày 16 tháng 12 năm 2022 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật các ông bà.
Trần Đình Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai; Đinh Quốc Thái, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai. Bồ Ngọc Thu.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Y tế, nguyên bí thư đảng ủy.
Nguyên Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai. Phạm Thị Hằng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa. Đinh Cẩm Vân.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa. Nguyễn Bá Hùng.
Tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa. Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy các ông bà Trần Đình Thành.
Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ, Phạm Thị Hằng, Đinh Cẩm Vân, Nguyễn Bá Hùng.
Nguyễn Văn Trịnh đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng.
Cơ quan quản lý nhà nước. Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định báo cáo Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Trần Đình Thành, Ban Bí thư.
Quyết định thi hành kỷ luật khai trừ Đảng đối với các ông bà.
Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ, Phạm Thị Hằng, Đinh Cẩm Vân, Nguyễn Bá Hùng, Nguyễn Văn Trịnh.
Đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với các cá nhân trên đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng.